Sau nhiều ngày vào cuộc kiểm tra xác minh vụ việc điểm thi bất thường ở Hà Giang.
Chiều nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang đã chính thức họp báo.
Theo đó, sai phạm trong chấm thi của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 ở Hà Giang là rất nghiêm trọng.
Có thí sinh tăng gần 30 điểm so với điểm chấm thẩm định.
Kết quả chấm thẩm định cho thấy có 102 bài thi toán đã chênh lên từ 1 điểm đến 8 điểm.
Có 85 bài thi vật lý đã tranh lên từ 1 điểm đến 7,75 điểm.
Có 56 bài thi hóa đã chênh lên từ 1 điểm đến 8,75 điểm.
Có 8 bài thi sinh đã chênh lên từ 1 điểm đến 4,25 điểm.
Có 9 bài thi lịch sử đã chênh lên từ 1 điểm đến 7,25 điểm.
Có 3 bài thi địa lý đã chênh lên từ 1,25 điểm đến 3 điểm.
Có 52 bài thi tiếng Anh đã chênh lên từ 1,4 điểm đến 7,8 điểm.
Thực hiện quy chế hội đồng chấm thẩm định quyết định.
Kết quả chấm thẩm định được sử dụng.
Để thay thế cho toàn bộ kết quả chấm bài thi trắc nghiệm do Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang công bố ngày 11 tháng 7.
Kết quả chấm thẩm định này được sử dụng để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển sinh đại học, cao đẳng, trung cấp năm 2018.
Tại cuộc họp báo, lãnh đạo tỉnh Hà Giang đã nhận trách nhiệm để xảy ra sự việc điểm thi bất thường ở trong tỉnh.
Và nhấn mạnh đây cũng sẽ là bài học xương máu để Hà Giang rút kinh nghiệm, khắc phục trong những năm tới.